Ít nhất 16 người đã thiệt mạng và 6 người bị thương nặng trong vụ tai nạn đâm xe liên hoàn trên đường cao tốc ở Venezuela vào sáng ngày 13 tháng 12 theo giờ Việt Nam.
Vụ việc xảy ra trên đường cao tốc nối thủ đô Caracas với thành phố biển Guarenas. Thứ trưởng Bộ Xử lý Thảm họa và Bảo vệ Dân sự Perez Ampueda cho biết vụ tai nạn liên quan đến 17 phương tiện cơ giới và hỏa hoạn đã xảy ra sau đó.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do một xe tải lao vào các phương tiện tạm dừng trên đường cao tốc sau một vụ tai nạn trước đó.
Hiện lực lượng chức năng đã phong tỏa toàn bộ tuyến đường cao tốc này để tạo thuận lợi cho hoạt động cứu hộ cứu nạn.